Dua sinh năm 2001 và Đinh Thị Hương sinh năm 2001 cùng quê tỉnh Hòa Bình bị tử vong. Riêng lái xe Hà Công Khui bị thương nặng và được chuyển lên bệnh viện Việt Đức để cấp cứu. Sau khi xảy ra tai nạn, bước đầu tiếp cận hiện trường, cơ quan chức năng đã kiểm tra phát hiện trong hơi thở tài xế Hà Công Khui có nồng độ cồn. Và tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý. Tại đường dẫn lên cầu vượt Trạm 2, phường Tân Phú, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người tử vong.
Xe container biển kiểm soát 51C 39542 chạy trên xa lộ Hà Nội hướng khu công nghệ cao về Suối Tiên.
Khi đến cầu vượt trạm 2 thì va chạm với xe máy do anh Phan Trăn Phùng quê ở Đồng Nai điều khiển chạy cùng chiều bên phải.
Vụ va chạm khiến anh Phùng tử vong tại chỗ, chiếc xe máy bị cán nát vụn.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, rạng sáng ngày 22 tháng 11, xe container biển kiểm soát 51D 04078 chạy trên xa lộ Hà Nội hướng Suối Tiên vào trung tâm thành phố.
Khi đến đoạn đường qua phường Linh Trung, quận Thủ Đức thì bị một xe container khác chạy bên trái ép nên tài xế đánh lái qua phải.
Khiến chiếc xe container mất thăng bằng lật nhào xuống đường, cày nát dải phân cách.
Văng qua làn xe máy.
Rất may đây là thời điểm sáng sớm, ít xe máy lưu thông nên không có thương vong về người.
Hiện cơ quan công an đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Yên vừa tổ chức thăm hỏi, động viên, tặng quà cho các gia đình có nạn nhân bị tử vong do tai nạn giao thông.
Đoàn đã chia sẻ nỗi đau mất mát đến các gia đình có người thân bị tử vong và các gia đình có người thân bị tai nạn giao thông cướp đi một phần thân thể.
Đồng thời động viên các gia đình nạn nhân vượt lên nỗi đau.
Khó khăn vất vả để vươn lên trong cuộc sống.
Cũng trong dịp này, Ban An toàn giao thông tỉnh đã trao 18 suất quà, mỗi suất 2 triệu đồng cho các gia đình có nạn nhân tử vong và bị thương nặng do tai nạn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Đợt mưa lũ vừa qua đã khiến tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn đèo Lò Xo giáp ranh giữa hai tỉnh Kon Tum, Quảng Nam có tới 6 điểm bị sạt lở nặng.
Với khối lượng là hơn 4.000 mét khối, khiến tuyến đèo này bị tê liệt trong nhiều giờ.
Và để thông tuyến đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông, Ban Quản lý đường Hồ Chí Minh đã tập trung toàn lực để xử lý các điểm sạt lở.
Ban quản lý đường Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các phân khu bố trí lực lượng, phương tiện trực chiến ngay tại các điểm xung yếu.
Chỉ tính riêng phân khu quản lý đường bộ Kon Tum đã điều động đến 28 xe múc máy đào để ứng phó giải phóng khối lượng đất đá sạt lở, cây cối đổ xuống đường.
Dọc theo tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua đèo Lò Xo giáp ranh giữa hai tỉnh Kon Tum, Quảng Nam.
Ngoài những điểm sạt núi nguy hiểm đã được khắc phục, thì nhiều nơi mặt đường đã bị trượt lún hoặc bị sông Đắk Mi ăn sâu kiểu hàm ếch nên rất khó khắc phục.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.